Tiếp tục với những thông tin khác, Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết đơn vị đã triệu tập những người liên quan đến vụ việc nữ tài xế ô tô bị hành hung sau va chạm giao thông trên phố Nhân Hòa, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
Những người có liên quan đến vụ việc gồm hai nam thanh niên có hành vi tấn công nữ tài xế ô tô.
Người phụ nữ điều khiển xe máy điện đã va chạm giao thông với nữ tài xế ô tô và được mời đến làm việc tại trụ sở công an quận Thanh Xuân.
Thông tin bước đầu tại cơ quan công an, hai thanh niên đã thừa nhận hành vi đánh tấn công nữ tài xế ô tô sau vụ va chạm giao thông trên.
Trước đó trên mạng xã hội chia sẻ clip có độ dài gần 3 phút ghi lại từ camera hành trình của một ô tô.
Nội dung clip cho thấy chiếc ô tô di chuyển trên phố Nhân Hòa đã xảy ra va chạm giao thông với một xe máy điện, khiến chiếc xe máy điện bị đổ ra đường.
Sau đó nữ tài xế ô tô xuống nói chuyện và hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này người phụ nữ đi xe máy điện đã gọi hai người đàn ông đến hiện trường. Tại đây người đàn ông đã hành hung nữ tài xế ô tô.
Cơ quan công an đã triệu tập hai người đàn ông trên. Theo ghi nhận, nữ tài xế ô tô này đang mang thai.